Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sáng nay cho biết vụ cháy xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại kho bông của công ty trách nhiệm hữu hạn Mây Siang Textiles Việt Nam, công ty chuyên sản xuất sợi 100% vốn nước ngoài, đóng tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Tính đến 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đám cháy đã cơ bản được khống chế và không có thiệt hại về người.
Vụ hỏa hoạn bắt đầu bùng lên vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua. Nhận được tin báo, gần 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và huyện Châu Đức cùng với 10 xe chữa cháy đã được huy động để dập lửa.
Tại hiện trường, do chất cháy là sợi bông nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội, nhiệt lượng tỏa ra rất lớn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để ngăn không cho đám cháy lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, đám cháy được khống chế. Tuy nhiên, 2.000 m2 nhà xưởng đã bị thiêu rụi. Thiệt hại vụ cháy ban đầu ước tính khoảng 30 tỷ đồng.
Nhận định nguyên nhân ban đầu có thể là do chập điện nên xảy ra cháy, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy.